Nằm trong chuỗi hoạt động Ngày hội Văn hóa Thể thao các dân tộc thiểu số miền Trung lần thứ ba năm 2000.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam thực hiện.
Ngày 24 tháng 8 tại Bảo tàng tỉnh Quảng Nam.
Ban tổ chức ngày hội đã khai mạc không gian trưng bày giới thiệu văn hóa ẩm thực đặc trưng các dân tộc miền Trung.
Đến với không gian trưng bày giá trị văn hóa tiêu biểu của các đồng bào đến từ các tỉnh miền Trung.
Người dân và du khách được khám phá, tìm hiểu nhiều giá trị văn hóa truyền thống, đặc sắc, phong phú.
Phản ánh đa dạng kho tàng văn hóa của cộng đồng các dân tộc miền Trung.
Với những giá trị từ trang phục truyền thống, dụng cụ sinh hoạt, sản phẩm nghề thủ công.
Nghi lễ tín ngưỡng dân gian, nhạc cụ dân tộc, lễ hội truyền thống, ẩm thực của các đồng bào dân tộc ở miền Trung.
Đây là hoạt động nhằm tăng cường giao lưu, trao đổi kinh nghiệm trong công tác bảo tồn.
Và phát huy giá trị di sản văn hóa dân tộc, góp phần thực hiện hiệu quả đề án bảo tồn.
Phát triển văn hóa các dân tộc thiểu số Việt Nam đến năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng trong ngày 24 tháng 8, tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Quảng Nam, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với các ban bộ ngành trung ương và Ủy ban nhân dân các tỉnh miền Trung.
Đã khởi động hoạt động đầu.
Tiên với chương trình biểu diễn văn hóa nghệ thuật và trình diễn trang phục truyền thống.
Chương trình không chỉ thể hiện tài năng, nét văn hóa đặc trưng của dân tộc mình.
Còn là dịp để các nghệ nhân, diễn viên quần chúng gặp gỡ, giao lưu, trao đổi học tập kinh nghiệm.
Trong hoạt động biểu diễn văn hóa ở cơ sở, mang đến cho công chúng các tiết mục dân ca, dân vũ, dân nhạc.
Trình diễn trang phục các dân tộc đặc sắc, đậm nét văn hóa, đời sống tinh thần của đồng bào các dân tộc miền Trung.
Góp phần gìn giữ, bảo tồn và phát triển văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc.